Lịch thành phố tham gia chương trình tham quan đường sông tuyến Bạch Đằng đi Cần Giờ bằng tàu cao tốc. Chương trình tham quan bằng đường sông Bạch Đằng Cần Giờ là sản phẩm mới của du lịch thành phố sau thời gian dài tạm dừng hoạt động để phòng chống dịch bệnh.
Khởi hành từ bến Bạch Đằng ở trung tâm thành phố, đi trên tàu cao tốc, du khách thưởng thức cảnh quan hai bên bờ sông dọc theo quận 1, quận 4, quận 7 về hướng Cần Giờ để thưởng lãm và trải nghiệm cảnh đẹp ở Thạnh An, Thiềng Liềng, Vám Sát và các sản phẩm ẩm thực độc đáo riêng có của hệ sinh thái vùng ngập mặn.
Sau chương trình tham quan đầu tiên, Sở Du lịch thành phố sẽ tiếp tục phối hợp với các quận huyện và doanh nghiệp tiếp tục khai thác xây dựng các chương trình tham quan bằng đường sông đi Cần Giờ 2 ngày một đêm.
Các chương trình tham quan theo hướng Bạch Đằng, Củ Chi kết nối với Bình Dương, tuyến Bạch Đằng, quận 7, Cần Giờ nhằm đa dạng hóa sản phẩm, phục vụ cho du khách theo điều kiện thích ứng an toàn với COVID-19 và theo lộ trình khôi phục hoạt động du lịch đã được Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh ban hành.
Cùng với chương trình tham quan Cần Giờ bằng đường bộ, tuyến tham quan đường sông Bạch Đằng Cần Giờ được kỳ vọng sẽ góp phần mang lại những trải nghiệm mới mẻ và thú vị cho du khách.